Vị, tổ chức, cá nhân trong và ngoài nước, Đồng Lộc đã được quy hoạch xây dựng ngày một rộng rãi, quy mô hơn, xứng đáng là khu di tích lịch sử cấp quốc gia. Chiều ngày 21 tháng 7, tại trụ sở Trung ương Đảng, đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương, đã tiếp ông Tsutomu Takebe.
Cố vấn đặc biệt Liên minh nghị sĩ hữu nghị Nhật Bản Việt Nam.
Tại buổi tiếp, đồng chí Phạm Minh Chính đánh giá cao sự đóng góp tích cực của ông Takebe.
Trong việc tăng cường quan hệ hữu nghị giữa hai nước, hai quốc hội và nhân dân hai nước Nhật Việt.
Ghi nhận những nỗ lực của ông Takebe trong thúc đẩy triển khai các dự án hợp tác giữa hai nước.
Trên lĩnh vực văn hóa, giáo dục mà điển hình là dự án trường Đại học Việt Nhật và lễ hội văn hóa Nhật Bản Việt Nam.
Khẳng định việc đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao là một trong ba khâu đột phá chiến lược trong phát triển của Việt Nam.
Đồng chí Phạm Minh Chính tin rằng với sự hợp tác chặt chẽ và hiệu quả của các cơ quan hữu quan hai nước.
Dự án Đại học Việt Nhật sẽ sớm đi vào hoạt động hiệu quả, góp phần tăng cường hơn nữa quan hệ hữu nghị tốt đẹp giữa Việt Nam Nhật Bản.
Cố vấn đặc biệt Liên minh nghị sĩ hữu nghị Nhật Bản Việt Nam Tsutomu Takebe thông báo với đồng chí Phạm Minh Chính.
Về tiến độ triển khai dự án trường Đại học Việt Nhật và kế hoạch tổ chức lễ hội văn hóa Nhật Bản Việt Nam trong thời gian tới.
Ông Takebe nhấn mạnh tầm quan trọng của việc trao đổi và giao lưu giữa nhân dân, các nghị sĩ, các địa phương hai nước.
Trong tạo dựng nền tảng vững chắc để phát triển mạnh mẽ quan hệ song phương.
Bày tỏ mong muốn tiếp tục nhận được sự hỗ trợ và hợp tác tích cực, hiệu quả từ các cấp, các ngành của Việt Nam.
Sự loay hoay, lúng túng, tìm cách trả nợ đọng lên tới hàng trăm tỷ đồng. Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Ngãi. Xã Nghĩa Lâm, huyện Tư Nghĩa là một trong những xã điểm của tỉnh Quảng Ngãi triển khai thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Sau gần 4 năm tập trung mọi nguồn lực với tổng kinh phí 46 tỷ đồng để thực hiện hoàn thành các tiêu chí xây dựng nông thôn mới.
Năm 2015, xã Nghĩa Lâm được công nhận là xã chuẩn nông thôn mới của tỉnh.
Niềm vui chưa được bao lâu thì nay xã điểm nông thôn mới này lại đang phải đối diện với nỗi lo nợ đọng xây dựng cơ bản 10,6 tỷ đồng.
Trước sự thúc ép của các doanh nghiệp, chính quyền địa phương đang nỗ lực tìm kiếm các biện pháp để trả nợ cho các đơn vị.
Khó khăn là doanh nghiệp thì cũng thường xuyên là đòi địa phương, nhưng mà địa phương cũng đã có những cái tác động, động tác mà làm việc với các doanh nghiệp.
Và cam kết thì sẽ có hoàn thiện cái vốn trong cuối năm nay.
rồi hơn là một tiếng quật có thời gian có về đến năm hai nghìn mười bảy

Tuy nhiên, cùng với thành tích đó thì Quảng Ngãi đang phải đối diện với tình trạng nợ đọng kéo dài.
Toàn tỉnh hiện đang nợ 235 tỷ đồng, trong đó nợ đọng xây dựng cơ bản của các xã là 122 tỷ đồng, nợ đọng của 11 xã nông thôn mới gần 113 tỷ đồng.
Tất cả các xã nông thôn mới của tỉnh Quảng Ngãi đều đang gánh khoản nợ lớn với mức nợ trung bình 10 tỷ đồng mỗi xã.
Để giải quyết số nợ này, các xã nông thôn mới đã đề xuất các cơ chế đặc biệt để tìm kinh phí trả nợ.
Giải pháp mà để mà thanh toán cái nợ này thì Ban Thường vụ Đảng ủy có đề nghị theo cái quy hoạch sử dụng đất từ năm 2011 đến năm 2000.
Thì chúng ta có quy hoạch đất ở khu dân cư đó, thì do cho cấp xã tổ chức đầu tư khu dân cư và cũng tổ chức đấu giá đúng theo quy trình của nhà nước.
Thì trên cơ sở này chúng ta mới lấy.
Cái lợi nhuận mà từ cái đấu giá đất đó để thanh toán các cái nợ công trình đầu tư xây dựng cơ bản của trong quá trình xây dựng nông thôn mới.
Nhiều địa phương cho rằng với yêu cầu đạt chuẩn theo tiến độ của các ngành chức năng đã gây áp lực lớn cho chính quyền xã.
Trong khi đó, nhu cầu đầu tư để đạt chuẩn nông thôn mới lớn, nhưng nguồn ngân sách hàng năm đưa về địa phương hạn chế nên các địa phương phải vay mượn.
Bên cạnh đó, việc không xác định mức đầu tư cho các hạng mục xây dựng cơ bản, mỗi nơi đầu tư một kiểu.
Khiến số nợ đọng ngày càng cao.
Để tránh tình trạng nợ tăng cao, nhiều ý kiến cho rằng cần kiểm soát, giới hạn mức đầu tư phù hợp.

để tánh trình trọng một số địa phương là muốn xây dựng một công trình hoành trớn nó to lên

của nhà nước địa phương của tổng ương hay là của nhà
sau mười một xã đạt chuẩn nông thôn mới quảng ngãi đang tiếp tục phấn đấu

tỉnh quảng ngãi đang tập trung lựa chọn quyết định để đưa ra chính sách